Hàng năm vào rằm tháng Giêng, người dân tín ngưỡng ở khắp nơi, đặc biệt là cộng đồng người Hoa, cùng nhau về Phước Thắng Cung, xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh để cầu an, sức khỏe cho gia đình trong những ngày đầu năm mới và xem hội Nguyên Tiêu.
Nguyên Tiêu Thắng Hội diễn ra từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 1 âm lịch hàng năm tại Phước Thắng Cung, xã Đại An, thu hút đông đảo bà con người Hoa ở Đại An cùng các huyện trong tỉnh và các tỉnh lân cận như Vĩnh Long, Sóc Trăng, Đồng Tháp về tham dự.
Lễ hội được chính thức bắt đầu lúc 12 giờ trưa ngày rằm với nhiều nghi thức truyền thống.
Lễ hội không chỉ lưu giữ những nét sinh hoạt văn hóa độc đáo của người Hoa tỉnh Trà Vinh, mà còn giúp phát huy, gìn giữ, giao lưu văn hóa giữa cộng đồng ba dân tộc trên địa bàn, góp phần tô đậm thêm nét đẹp văn hóa truyền thống, làm đa dạng phong phú nền văn hóa Việt Nam trong xây dựng phát triển.